Sự xuất hiện của những dòng sách tương tác đã giúp phụ huynh phát huy tối đa tiềm lực của trẻ qua cả năm giác quan.
Vừa qua, Đinh Tị Books đã cho ra mắt bộ sách đa tương tác giúp kích thích phát triển đa giác quan ở trẻ nhỏ.
Với những trẻ nhỏ thì việc bồi dưỡng những kiến thức nghe, đọc và đặc biệt là có thể sờ, chạm và chơi với sách là một trong những điều cần thiết.
Sách được làm bằng các mô hình infographic tạo thành những bức hình hoàn chỉnh như xe cộ, máy bay, tên lửa, thành phố.
Sách xuất bản và bán chạy ở Pháp với tên tiếng Anh là Ultimate Books.
Bộ sách được Đinh Tị Books và nhà xuất bản Thanh Niên tiến hành mua bản quyền và phát hành.
Hy vọng bộ sách sẽ trở thành lựa chọn của nhiều bậc phụ huynh và được đông đảo các em đón nhận.